Truyền thông Hàn Quốc dẫn nguồn tin từ thông báo của phía công ty giải trí YG Entertainment liên quan đến việc Lisa, thành viên của nhóm nhạc đình đám Blackpink, vừa có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Một nhân viên của YG Entertainment cho biết Lisa đã có xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 vào chiều nay.
Theo đó, các thành viên còn lại của Blackpink như Jennie, Rose và Jisoo đều đã được xét nghiệm PCR ngay lập tức, hiện vẫn đang chờ kết quả.
Ngoài ra, vẫn chưa thể xác nhận được số người đã tiếp xúc gần với Lisa.
Trước đó, truyền thông xứ Hàn đưa tin hiện tại Rose đang phải hủy bỏ mọi lịch trình trước mắt và phải tự cách ly.
Nguyên nhân là bởi nữ ca sĩ nhóm nhạc Blackpink đã tiếp xúc với thành viên Lisa trong nhóm.
YG cho biết, trước hết chúng tôi đã thực hiện các biện pháp chủ động với sự hướng dẫn của cơ quan y tế bằng cách chia sẻ kịp thời và chính xác các thông tin liên quan với các quan chức.
Lúc này, mạng xã hội đang rần rần chia sẻ lại hình ảnh hot của bốn thành viên Jennie, Lisa, Jisoo và Rose vừa được chính Jennie đăng chỉ một ngày trước khi Lisa xác nhận mắc Covid-19.
Cả nhóm đã có một buổi tụ tập vui vẻ, cùng nhau tạo dáng trước ống kính. Lisa chính là người cầm máy selfie.
Hiện giờ, cư dân mạng đang vô cùng lo lắng cho tình hình của Rose, rất nhiều lời cầu nguyện, chúc nữ ca sĩ giữ gìn sức khỏe trong thời gian cách ly này.
Cơ quan Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc KDCA ghi nhận 4.116 ca mắc mới COVID-19 trong ngày 23 tháng 11, cao kỷ lục từ trước tới nay.
Theo KDCA, số ca mắc COVID-19 trong ngày 23 tháng 11 cũng là lần đầu tiên Hàn Quốc vượt.

Số ca nhiễm COVID-19 kỷ lục trong 24 giờ mà nước này ghi nhận gần nhất là vào ngày 18 tháng 11 với 3.292 ca.
Từ đầu tháng 11 năm nay, Hàn Quốc đã chuyển sang sống chung với dịch, nới lỏng các quy định giãn cách sau khi đạt mục tiêu tiêm chủng vào cuối tháng 10.
Phát biểu tại một cuộc họp chống dịch mới đây, Thủ tướng Kim Buk-yeom cho biết tình hình ở.
Đã đủ nghiêm trọng để triển khai kế hoạch khẩn cấp bất cứ lúc nào.
Thủ tướng Kim kêu gọi các cơ quan y tế phân loại bệnh nhân dựa trên mức độ nghiêm trọng của triệu chứng.
Và cho những ca bệnh nhẹ hoặc không có triệu chứng tự điều trị tại nhà.
Trong tuần trước, chưa tới 20% bệnh nhân COVID-19 tự điều trị tại nhà.
KDCA cho biết, kế hoạch khẩn cấp có thể triển khai khi công suất giường bệnh hồi sức tích cực ICU.
Trên toàn quốc vượt quá 75% hoặc tùy vào khả năng ứng phó của ngành y.
Số giường ICU trên toàn quốc và 83% ở thủ đô Seoul hiện đã được lấp đầy.
Tính đến khuya ngày 23 tháng 11, các bệnh viện đang điều trị cho 586 bệnh nhân mắc COVID-19 nặng.
Hơn 85% trong số đó là người trên 60 tuổi.
Dù tỷ lệ nhập viện tăng, tỷ lệ tử vong trên tổng số ca bệnh trên phạm vi cả nước vẫn tương đối thấp.
ở mức 0,79%.
Hàn Quốc là một trong những quốc gia đầu tiên ghi nhận ca mắc COVID-19 sau khi dịch bệnh xuất hiện ở Trung Quốc vào cuối năm 2019.
từ đó tới nay nước này đã báo cáo bốn trăm hai mươi năm sáu mươi năm ca nhiễm và ba ba trăm sáu mươi ba ca tử vong

3.363 ca tử vong.
Hàn Quốc đã tiêm chủng đầy đủ cho 79,1% trong số 52 triệu dân.
Có 4,1% người dân đã tiêm liều bổ sung, tức là liều thứ ba.
Một giáo phái bí ẩn đang là nguyên nhân gây ra ổ dịch COVID-19 mới nhất ở Hàn Quốc với hơn 200 ca.
Theo giới chức Hàn Quốc, người đứng đầu giáo phái này có quan điểm chống chính phủ.
Ngôi làng nhỏ ở thành phố Cheonan, phía nam Seoul, đang là ổ dịch COVID-19 lớn tại Hàn Quốc với ít nhất 241 ca nhiễm.
Tất cả các trường hợp dương tính đều có liên quan đến một cơ sở thờ tự của một giáo phái bí ẩn trong làng.
Chính quyền Cheonan thông báo hôm 24 tháng 11.
Chỉ 17 trong số 241 ca nhiễm COVID-19 mới ở ngôi làng có hơn 420 người này được tiêm vaccine.
cơ sở thờ tự của giáo phái này được xây dựng và hoạt động trong làng từ năm một nghìn chín trăm chín mươi
Một quan chức chính quyền Cheonan, giấu tên, nói với.
Cơ sở thờ tự của giáo phái này được xây dựng và hoạt động trong làng.
Từ năm 1990, họ tổ chức các nghi lễ.
Thu nhận tín đồ mà không hề đăng ký với chính quyền.
Thủ lĩnh của giáo phái này gây dựng ảnh hưởng với lời nói dối rằng sẽ chữa lành mọi bệnh tật cho họ.
Quan chức giấu tên nói thêm.
Chọc vào mắt để chữa bệnh là hành động dối trá, nguy hiểm và đi ngược lại với những gì được răn dạy trong Kinh Thánh.
Tôi có quen biết mẹ của vị thủ lĩnh giáo phái bí ẩn đó.
Bà ấy là một nhân vật khá quyền lực từng bị Hội đồng Thiên Chúa giáo Hàn Quốc trục xuất vào năm 1990 vì có hành vi dị giáo.
Jung Yong Suk, chuyên gia nghiên cứu về tôn giáo ở Hàn Quốc, nói.
Hôm 23 tháng 11, Hàn Quốc ghi nhận 4.116 ca nhiễm COVID-19, trong đó ngôi làng nhỏ ở thành phố Cheonan là ổ dịch lớn nhất.
Năm 2020, một giáo phái tên Tân Thiên Địa đã gây ra đợt bùng phát COVID-19 lớn ở Hàn Quốc với hàng ngàn tín đồ nhiễm virus sau khi tham dự một buổi lễ cầu nguyện tại thành phố Daegu.
Hôm 24 tháng 11, Thủ tướng Hàn Quốc.
Kim Buk-yeom cho biết, mặc dù đang áp dụng chiến lược sống chung với COVID-19, nhưng nước này không thể mất cảnh giác trước dịch bệnh.
Ở Seoul và một số vùng lân cận, tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp và đủ nghiêm trọng để có thể tuyên bố áp dụng tình trạng khẩn cấp bất cứ lúc nào. Ông Kim Boo-kyum phát biểu.
Tổng số 52 triệu dân Hàn Quốc đã được tiêm đầy đủ vaccine COVID-19 kể từ khi dịch bệnh xuất hiện ở Trung Quốc.
Hồi cuối năm 2019, Hàn Quốc đã ghi nhận tổng cộng hơn 425.065 người mắc virus mới. Hàn Quốc đã ghi nhận tổng cộng hơn 425.065 người mắc virus với 3.363 ca tử vong.
Theo The Korea Times, làng giải trí Hàn Quốc bị ảnh hưởng không nhỏ vì làn sóng Covid-19 thứ tư.
Nhiều phim điện ảnh không thể ra rạp theo kế hoạch, loạt dự án truyền thông lẫn âm nhạc phải lùi lại.
Hơn 2 tháng qua, hàng chục người nổi tiếng và nhân viên hoạt động trong lĩnh vực giải trí nhiễm bệnh.
Dù đã tiêm vaccine như tài tử Ji Chang Wook, Hani của nhóm nhạc EXID, người mẫu Han Hee Jin, ca sĩ Seo In Young, Min Hyuk của nhóm nhạc Nor, Kim Yo Han, Park Tae Wan, Yoon Dong Sik, Moon Tae Byung, Lee Hyun Taek, vân vân.
Trên trang chủ, các công ty quản lý xin lỗi người hâm mộ vì không thể ngăn dịch lây lan dù đã áp dụng nhiều biện pháp phòng ngừa.
Chúng tôi sẽ cố gắng hết sức hỗ trợ các thành viên nhanh chóng hồi phục. Sức khỏe và sự an toàn của nghệ sĩ là ưu tiên hàng đầu lúc này.
Công ty sẽ phối hợp thực hiện yêu cầu, hướng dẫn của cơ quan kiểm dịch.
Bên cạnh các ca nhiễm mới, nhiều nghệ sĩ Hàn vượt bệnh tật nhờ phối hợp với đơn vị y tế và giữ tinh thần lạc quan.
Theo TV Report, Ji Chang Wook khỏi sau 2 tuần nhiễm bệnh hồi tháng 7.
Công ty quản lý của anh đã quay lại phim trường The Sound of Magic, tên khác Anna Sumanara, hoàn thành các phân cảnh dang dở và duy trì thói quen leo núi, chơi thể thao rèn luyện sức khỏe.
Tài tử chú trọng ăn uống đủ chất, bảo hộ đầy đủ mỗi khi ra ngoài.
Ca sĩ Hani, nhóm nhạc Exit nhiễm bệnh vào cuối tháng 7, phải ngừng mọi kế hoạch âm nhạc, phim ảnh.
Do đã tiêm vaccine và thực hiện hướng dẫn của bác sĩ.
Cô đã hồi phục nhanh chóng.
Sau khi về nhà, cô đã bổ sung nhiều dưỡng chất cần thiết cho cơ thể.
Ngày 31 tháng 8, cô tham gia họp báo phim truyền hình You Raise Me Up, đóng cặp với Yoon Si Yoon.
Han Hee Jin, siêu mẫu hàng đầu Hàn Quốc, hồi phục sau 2 tuần điều trị, tuy nhiên sức khỏe của cô không được như trước.
Trên SBS hôm 1 tháng 9, cụ khóc và nói rằng chức năng hô hấp suy giảm, không thể chạy tốt và không thở nổi khi vận động nhiều.
Siêu mẫu cũng mong rằng mọi người hãy bảo vệ bản thân thật tốt, trong tình huống nào cũng phải lạc quan, thực hiện hướng dẫn của lực lượng y tế.